Tại Viên Chăn của Lào, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc khẳng định Bộ Công an Việt Nam đang tích cực triển khai phối hợp với Bộ Công an Lào phấn đấu khởi công công trình trong tháng 7 năm 2024.
Hai đồng chí Thứ trưởng bày tỏ tin tưởng hai dự án nêu trên sẽ tiếp tục là một trong những công trình trọng điểm nhằm góp phần thắt chặt mối quan hệ láng giềng hữu nghị đặc biệt giữa hai nước Việt Nam Lào nói chung, giữa Bộ Công an hai nước nói riêng, cũng như tăng cường hỗ trợ Lào đảm bảo an ninh trật tự.
Về hợp tác phòng chống tội phạm, hai bên thống nhất thời gian tới sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ, kịp thời thông tin cho nhau, hợp tác hiệu quả đấu tranh phòng chống các loại tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia, nhất là tội phạm ma túy, tội phạm mua bán người, tội phạm sử dụng công nghệ cao, phối hợp truy bắt các đối tượng vi phạm pháp luật ở nước này trốn sang nước kia.